Lực lượng chức năng xã Chuông Mít, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh xác nhận các đơn vị chức năng hiện đang phong tỏa hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để làm rõ nguyên nhân khiến hai người tử vong tại đây.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, người dân ấp Thuận Hòa, xã Chuông Mít, huyện Dương Minh Châu phát hiện trong phòng ngủ quán cà phê Thanh Quang.
Có một người đàn ông đã tử vong trong tư thế treo cổ và một người phụ nữ được xác định là chủ quán cà phê Thanh Quang đã tử vong trên giường.
Sau khi nhận được tin báo, công an xã Trung Mít đã ngay lập tức phong tỏa hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ án mạng.
Đến 12 giờ trưa nay, lực lượng chức năng đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để xác minh làm rõ nguyên nhân khiến hai người này tử vong.